Từ tuần này, Thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu áp dụng phương pháp chăm sóc F0 tại nhà.
Và cộng đồng đối với các trường hợp không triệu chứng.
Và với thực tế là nhân lực y tế công lập hạn hẹp, các cơ sở tư nhân, tổ chức đoàn thể.
Đóng góp phần quan trọng để tư vấn và điều trị các bệnh nhân nhiễm Covid-19.
Câu chuyện toa thuốc của mô hình vòng tay áo trắng là một điển hình.
Hẻm á anh, mà nhà em kiểu như Không, em sẽ tới tận nhà anh. Em sẽ tới tận nhà anh, sau đó em sẽ đặt thuốc ở trước cửa.
Sau đó anh mở cửa ra anh lấy nha.
Một tuần nay, công việc chính của anh Lý Thiên Huy là rong ruổi khắp các quận huyện.
Tại thành phố Hồ Chí Minh để đem thuốc miễn phí cho các bệnh nhân F cách ly tại nhà.
Nhà của bệnh nhân nào vẫn còn khả năng đến được thì chuyến xe của anh bằng mọi giá có mặt.
Đảm bảo thuốc và các dụng cụ y tế hỗ trợ đến được tay người cần.
Có nhiều khi mình bị quáng á, mình không biết mình chạy như thế nào.
Mình chạy đâu nữa, tại vì ở đâu cũng là hàng rào, ở đâu cũng là dịch hết trơn mình.
Nhiều khi có những bữa mà em muốn bệnh á, em cảm bắt đầu là gia đình nói thôi.
đừng đi nữa, ở nhà đi con, mẹ cứ suy nghĩ đi, ví dụ như mẹ hãy ví dụ như là nhà mình.
Bây giờ mà không có thuốc, mình không có thức ăn, mẹ có mong là hy vọng sẽ có một người.
Giống như con vậy, đưa đồ ăn, đưa thức uống đến cho mình không?
Hotline tư vấn của Vòng tay áo trắng đến nay nhận hơn 120 cuộc gọi.
Từ những gia đình có f điều trị tại nhà.
Thông tin cơ bản về triệu chứng được chuyển đến đội ngũ bác sĩ.
Khoảng hơn một tiếng sau, các bác sĩ sẽ liên hệ gia đình để chuẩn đoán và đưa ra toa thuốc phù hợp.
các bệnh nhân thường là sẽ được kết nối với bác sĩ thông qua những cuộc gọi video thì nhằm mục.
Đích là để bác sĩ có thể nhìn thấy trực tiếp cái tình trạng của bệnh nhân. Và khi mà bệnh nhân chuyển.
nặng, có những cái dấu hiệu cần cấp cứu thì đương nhiên chúng tôi sẽ tư vấn là bệnh nhân liên hệ cấp cứu.
Và cũng trong cái khả năng của chúng tôi, chúng tôi sẽ cố gắng liên hệ cái nơi để bệnh nhân có.
Thể được chuyển đến cấp cứu một cách nhanh nhất. Sự ra đời của vòng tay áo trắng đến từ chủ trương.
Của Bộ Y tế và của thành phố Hồ Chí Minh cho phép F0 triệu chứng nhẹ tự theo dõi điều trị tại nhà.
Bởi thống kê từ 70 đến 80% người bệnh có tải lượng virus thấp có thể tự chữa khỏi nếu được.
Chẩn đoán và sử dụng thuốc phù hợp. Do đó, bên cạnh sự đồng hành của đội ngũ bác sĩ, thì tủ thuốc nhân.
Trong chương trình Vòng tay áo trắng, vận động các nguồn quỹ đến cấp phát thuốc miễn phí cho.
Các trường hợp F0 khó khăn. Thì mình cũng có dự phòng luôn cho cái việc theo đúng theo hướng dẫn 5K.
Và cũng như hướng dẫn theo của Sở Y tế về cái việc là dự phòng Covid cho tất cả các bạn từ.
Nguyện viên thì khi đến tận nhà mà F0 thì mình sẽ giữ khoảng cách hoặc là mình để thuốc ở một.
Khu vực đó và cái người đó người ta sẽ ra nhận. Sau đó thì khi nhận thuốc rồi thì mỗi ngày.
Tụi mình hỗ trợ thuốc nè, hỗ trợ máy SpO2 để đo cái lượng oxy đó, và găng tay, cồn, khẩu trang và một số.
Cái dinh dưỡng, theo dõi định kỳ mỗi ngày, họ báo lại với cái người bác sĩ đang điều trị cho họ. Và.
Cập nhật lên cái phần mềm để mà tụi mình theo dõi liên tục. Những người khởi xướng chương trình.
Vòng tay áo trắng có nhiều năm đồng hành với nhóm đang sống chung điều trị HIVS. Do đó những.
Gia đình chịu tác động của HIV, nhiễm Covid-19 được đặc biệt quan tâm.
Không chỉ về thuốc men mà còn về tư vấn tâm lý, vực dậy tinh thần.
Ở trong cái thời điểm này thì cái tinh thần người ta dễ bị sa sút và khi mà mình đang có bệnh nền.
Tức là mình đang có HIV mình đã buồn rồi, không có được về nhà, rồi thất nghiệp.
rồi không có tiền, rồi thêm vướng thêm Covid, tức là mọi người nghĩ nó rất nhiều cái áp lực đến với.
Mình vừa cùng một lúc sau nhiều bệnh quá thì họ dễ bị suy sụp. Cái hotline 1800.
0019 cũng là nơi để có thể hỗ trợ về tư vấn về tâm lý để làm sao giúp cho những cái.
Người đó có thêm cái động lực để có thể vượt qua được cái giai đoạn này. Chúng tôi rất là mong muốn.
Là có thể nhận thêm được những cái mạng lưới liên kết giữa chúng tôi, hoạt động của chúng tôi với.
Những cái đặc biệt là những cái nhóm ATM oxy hoặc là những cái nhóm cấp cứu tại những bệnh viện tuyến.
Đầu để chúng tôi có thể hỗ trợ bệnh nhân chuyển viện hoặc là hỗ trợ cung cấp oxy tại nhà một cách.
Tốt nhất, nhanh nhất để có thể giúp bệnh nhân qua được cơn nguy kịch.
Vòng tay áo trắng là một trong hàng trăm đội phản ứng nhanh nỗ lực cung ứng thuốc và.
Nhu yếu phẩm cho các gia đình tự điều trị Covid-19 tại nhà. Mô hình túi thuốc không đồng do một số.
Đoàn phường tại thành phố Hồ Chí Minh triển khai gần đây cũng cho thấy hiệu quả cho bệnh nhân.